Tiếp tục phiên họp thứ 5, sáng nay ngày 6 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành phiên chất vấn và tái chất vấn.
Trong phiên làm việc sáng nay, vấn đề được Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội lựa chọn chất vấn liên quan đến quản lý đô thị.
Là một trong những vấn đề được cử tri thủ đô rất quan tâm khi có tới hơn 50% kiến nghị gửi đến Hội đồng Nhân dân liên quan đến nội dung này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã dự phiên họp.
Ngay từ những câu hỏi đầu tiên, các đại biểu xoay quanh những nguyên nhân để những vi phạm về trật tự xây dựng.
Quản lý đất đai, nhà siêu mỏng siêu méo tồn tại từ năm này qua năm khác.
Trách nhiệm của sự chậm trễ này thuộc về ai và biện pháp để xử lý dứt điểm tình trạng này?
đồng chí hoàng trung hải ủy viên bộ chính trị bí thư thành người hà nội đã dự phiên họp
ngay từ những câu hỏi đầu tiên các đại biểu xoay quanh những nguyên nhân để những vi phạm về trật tự xây dựng
Được mở ra đấy thì sẽ không còn cái tình trạng nhà xưa mọc xưa méo xảy ra. Đến nay, trên địa bàn thành phố vẫn còn tồn 154 công trình vi phạm của năm 2015 và 2016. Và năm 2017 thì có 345 công trình vi phạm mới chưa xử lý dứt điểm, tập trung nhiều ở một số địa phương. Nguyên nhân tại sao các vi phạm này chậm xử lý, trách nhiệm thuộc về ai, biện pháp để xử lý dứt điểm. Trả lời chất vấn về các vấn đề vi phạm trật tự xây dựng, ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội cho biết, đây.
Những vấn đề nghiêm trọng gây bức xúc kéo dài, rất khó giải quyết triệt để.